Có quan điểm như vậy ạ. Và thời gian cấp cứu thì vô cùng là quan trọng.
Nếu như phát hiện và tiến hành chữa trị sớm trong khoảng 6 giờ sau khi xảy ra đột quỵ.
Thì việc thoát hiểm khỏi tình trạng tử vong là rất cao.
Hiện có cách gì để điều trị đột quỵ khi mà mình có thể phát hiện sớm căn bệnh này? Vâng. Thế mà chúng.
Chúng ta thấy rằng tôi có thể giải thích kỹ hơn về cái này để cho chúng ta nhận thức được.
Chúng ta biết được là cái tầm quan trọng của cái việc là chúng ta phát hiện sớm.
Bệnh. Thí dụ chúng ta thấy rằng đột ngột chúng ta chân tay chúng ta bị yếu.
Vận động nó hơi khó, chúng ta nói phát âm nó hơi khó, lắp bắp một chút.
Và người đối diện với chúng ta hoặc là chúng ta nhìn thấy gương.
Chúng ta thấy mặt chúng ta bị lệch ở một bên.
Như vậy đủ cho chúng ta đủ để chúng ta biết rằng là chúng ta bị tai biến mạch não và đột quỵ.
Khi chúng ta đến cơ sở y tế mà chúng tôi tạm gọi là cơ sở y tế có năng lực.
Thì người thầy thuốc sẽ tìm biện pháp để tái tưới máu.
Tức là khai thông cái dòng chảy trên mạch não ra.
Mà cái việc chẩn đoán thì cũng khá đơn giản trong cái này.
Chúng ta sẽ được chụp một cái phim cắt lớp sọ não mà không cản quang.
Cái động tác này làm rất là nhanh, thậm chí ở các bệnh viện huyện.
Bây giờ chúng ta cũng có thể là chụp được.
Sau khi chụp được thì thậm chí rằng là.
Chúng ta thấy rằng là không phải xuất huyết não.
Bởi vì là nếu mà bị xuất huyết não thì chúng ta chụp.
Chúng ta sẽ thấy ngay vấn đề đó là những cái ổ tăng tỷ trọng của xuất huyết.
Nếu mà không xuất huyết não mà với bệnh cảnh lâm sàng.
Là chúng ta bị yếu nửa người, chúng ta bị nói khó, chúng ta bị lượn mặt.
Mà không phải xuất huyết não thì sau khi xem xét thì các bác sĩ sẽ quyết định dùng cho chúng ta các thuốc tiêu sợi huyết.
Tiêu sợi huyết có nghĩa là gì?
Khi mà dùng cái thuốc đấy thì những các cục máu đông.
Nó vừa hình thành nó có thể bị tiêu đi.
Và khi bị tiêu đi thì nó lập lại cái tuần hoàn não một cách bình thường.
Các tế bào não phía sau đấy lại được tiếp tục tưới máu.
Và chính vì thế cho nên là.
Rất là quan trọng là chúng ta đến người bác sĩ xác định cho chúng ta.
Đây là nhồi máu não.
Và nhồi máu não trong vòng 3 đến 4,5 giờ.
Người ta có thể dùng thuốc tiêu sợi huyết.
Mà dùng thuốc tiêu sợi huyết cho bệnh nhân.
Thì cái thuốc đấy nó sẽ tiêu cái cục máu đông đi.
Để lâu thì nó lại không tiêu được.
Mà sớm cái cục máu nó mới hình thành.
Thì cái thuốc ấy nó sẽ tiêu được.
Vậy thì cái mạch máu của chúng ta lại thông thoáng.
Và cái tế bào não sau đấy nó không bị chết.
Như vậy thì rõ ràng là cái công việc của chúng ta.
Nó rất là đơn giản.
Khi chúng ta thấy nói khó.
Thấy méo miệng, thấy yếu ở chân tay.
Lập tức chúng ta đến cơ sở y tế.
Và bác sĩ chỉ bằng một cái phim.
Chụp cắt lớp sọ não không cần thuốc cản quang.
Người ta xác định là mình không phải xuất huyết não.
Không phải xuất huyết não thì người ta dùng thuốc tiêu sợi huyết.
Khi dùng thuốc tây sửa huyết thì cục máu đông sẽ tan ra.
Và dòng chảy trên mạch não được tái thông lại.
Và tế bào thần kinh sẽ được phục hồi.
Như vậy là chúng ta thoát nạn.
Còn về sau khi chúng ta thoát nạn rồi.
Thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta sẽ nghiên cứu.
Làm sao cho nó không bị tái phát nữa.
Như phần chúng tôi vừa trình bày.
Dạ vâng, như vậy quan trọng nhất vẫn là đến được cơ sở y tế và gặp thầy thuốc.